Sau khi ghi nhận hàng loạt ca tử vong do mắc Covid-19, nước này đã liên tiếp có những biện pháp đối phó.
Hàng trăm binh sĩ Triều Tiên đã tập trung tại trụ sở Bộ Quốc phòng nước này ở thủ đô Bình Nhưỡng hôm 16 tháng 5.
Để chuẩn bị hỗ trợ ổn định nguồn cung cấp thuốc tại thủ đô trong bối cảnh dịch COVID-19 bùng phát ở Triều Tiên.
Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA cho biết, Bình Nhưỡng đã huy động quân đội để phân phối thuốc COVID-19.
Đồng thời triển khai hơn 10.000 nhân viên y tế để ngăn chặn làn sóng dịch đang lan rộng.
Ngày 17 tháng 5, Triều Tiên ghi nhận thêm 269.510 người có triệu chứng sốt.
Nâng tổng số người bị sốt lên 1.483.060 người, số người chết đã tăng lên 56 người.
Dù vậy, KCNA không thông tin có bao nhiêu người xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Virus gây dịch bệnh COVID-19.
Triều Tiên đã tăng cường nỗ lực khắc phục những lỗ hổng trong việc cung cấp thuốc men.
Ông Kim Jong-un đã ra lệnh cho quân đội hỗ trợ quá trình ổn định nguồn cung cấp thuốc tại thủ đô Bình Nhưỡng.
Hãng tin KCNA đưa tin, theo lệnh đặc biệt của Quân ủy Trung ương, lực lượng quân y thuộc quân đội Triều Tiên.
Khẩn trương triển khai lực lượng hùng hậu tới các nhà thuốc ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Và bắt đầu cung cấp thuốc theo hệ thống mở cửa 24 giờ.
Các quan chức hàng đầu của đảng Lao động Triều Tiên, trong đó có Thủ tướng Kim Tok Hun.
Đã tới thăm một số hiệu thuốc tại các quận của Bình Nhưỡng để kiểm tra nhu cầu và nguồn cung.
KCNA cho biết khoảng 11.000 cán bộ y tế, giáo viên và sinh viên y khoa đã tham gia cuộc khám sức khỏe.
Chuyên sâu cho tất cả người dân trên toàn quốc để sàng lọc và điều trị người bị sốt.
Trong khi đó, các hoạt động sản xuất vẫn được duy trì.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo SARS-CoV-2 có thể lây lan nhanh.
Ở Triều Tiên, quốc gia chưa tiêm chủng và hiện vẫn từ chối sự giúp đỡ của quốc tế.
Ngày 16 tháng 5, Hàn Quốc đã đề nghị đàm phán để hỗ trợ Triều Tiên vaccine cùng với vật tư y tế.
Như khẩu trang, bộ xét nghiệm, nhưng Bình Nhưỡng vẫn chưa hồi đáp.
Là quốc gia chưa tiêm chủng và từ chối sự giúp đỡ của nhiều nước.
Liệu Triều Tiên có thể một mình vượt qua làn sóng dịch đang diễn biến phức tạp này hay không?
Là một câu hỏi đang được cả thế giới quan tâm.